Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình yêu cầu các bộ liên quan kiểm tra, làm rõ phản ánh của báo chí về tình trạng tôm hùm đất là sinh vật ngoại lai cấm nhập khẩu, cấm phát triển nhưng vẫn được bày bán kinh doanh trên thị trường nội địa với số lượng lớn.
Trong những ngày qua, nhiều cơ quan báo chí phản ánh việc tôm hùm đất là sinh vật ngoại lai cấm nhập khẩu, cấm phát triển từ năm 2013 nhưng vẫn được bày bán kinh doanh trên thị trường nội địa với số lượng lớn.
Về việc này, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình, trưởng Ban Chỉ đạo 389 quốc gia yêu cầu Bộ Tài chính, cơ quan thường trực của Ban Chỉ đạo 389 quốc gia chủ trì phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương, Bộ Quốc phòng khẩn trương kiểm tra làm rõ thông tin báo chí phản ánh việc tôm hùm đất là sinh vật ngoại lai cấm nhập khẩu từ năm 2013 nhưng vẫn được bày bán kinh doanh trên thị trường nội địa, xác định trách nhiệm của các tổ chức cá nhân liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Báo cáo Phó Thủ tướng Thường trực, trưởng Ban Chỉ đạo 389 quốc gia kết quả.